Vị thế tiềm lực kinh tế xã hội của thành phố chuyển biến đáng kể trên nhiều lĩnh vực.
Từng bước khẳng định vai trò trung tâm và tạo động lực thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và trong chương trình quy hoạch và xây dựng kỳ này.
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về nội dung phóng sự Cần Thơ khẳng định vị thế đô thị trung tâm của vùng.
Nằm dọc theo sông Hậu Hiền Hòa, đô thị Cần Thơ đã và đang chuyển mình, phát triển theo hướng văn minh hiện đại.
Nhưng vẫn mang đặc trưng miền sông nước Cửu Long.
Nhiều dự án công trình mới, giống nhà nước và tư nhân được đầu tư xây dựng thời gian qua.
Đã làm thay da đổi thịt đô thị Cần Thơ.
Khẳng định vị thế của một đô thị lớn ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Những năm qua, thành phố Cần Thơ đã tập trung mọi nguồn lực đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng đô thị.
Đó là triển khai các dự án nâng cấp đô thị, các công trình giao thông quy mô lớn, các trung tâm thương mại sầm uất.
Tạo nên một diện mạo cả nội và ngoại thành có những thay đổi đáng kể.
Xác định được mục tiêu trên, thành phố Cần Thơ đã bắt tay vào triển khai dự án.
Một dự án nâng cấp đô thị giúp việc hàng trăm con hẻm ở trung tâm thành phố tại các quận được nâng cấp mở rộng khang trang, sạch đẹp.
Dự án 1 còn có hai công trình nổi bật là cải tạo hồ Sáng Thổi và cải tạo công viên Lưu Hữu Phước.
Hồ Sáng Thổi trước đây là nơi ao tù nước động, được khởi công nạo vét, cải tạo.
Hiện nay khu vực hồ Khang Trang, đường xá được xây dựng rộng rãi.
Quanh hồ có nhiều cây xanh, hệ thống chiếu sáng rực rỡ về.
Hồ Sáng Thổi cũng đang góp phần điều tiết nước cho khu vực trung tâm thành phố.
Trong khi đó, công viên Lưu Hữu Phước được coi là một trong những công viên lớn nhất thành phố Cần Thơ.
Công viên đang phục vụ lợi ích công cộng rất tốt, không gian quảng trường rộng thoáng cho các hoạt động văn hóa và tổ chức sự kiện của thành phố.
Tiếp nối thành công dự án 1, thành phố triển khai dự án 2, dự án nâng cấp đô thị vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tiểu dự án thành phố Cần Thơ.

102 triệu đô la Mỹ, kết thúc vào cuối năm 2022.
Dự án đã nâng cấp hàng loạt các con hẻm tuyến đường trường học trên địa bàn quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Cái Răng và Ô Môn.
Từ dự án này đã góp phần thay đổi lớn về diện mạo của một đô thị dùng sông nước.
Theo đó là dự án 3, dự án phát triển thành phố Cần Thơ và tăng cường khả năng thích ứng của đô thị.
Dự án này có vai trò rất quan trọng, góp phần chỉnh trang đô thị và bảo vệ vùng lõi.
Của thành phố Cần Thơ, phục vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Thành phố đang trong giai đoạn triển khai thực hiện dự án này với nhiều công trình nổi bật.
Như cầu Quang Trung 2, đường và cầu Trần Hoàng Na, đường nối Cách mạng tháng 8, đường tỉnh 915.
Nó đã kết nối được rất nhiều tỉnh trong khu vực.
Thì trong những năm vừa qua thì Bộ Giao thông Vận tải với huy động rất là nhiều cái nguồn vốn.
Như là vốn trái phiếu chính phủ, rồi vốn mục tiêu, rồi và các cái hình thức xã hội hóa.
Để đầu tư hoàn chỉnh là 125 km quốc lộ trên cái đi qua cái địa bàn thành phố Cần Thơ.
Góp phần là kết nối thành phố Cần Thơ với lại các tỉnh xung quanh.
Như là tỉnh Đồng Tháp, tỉnh Kiên Giang, rồi An Giang, rồi Sóc Trăng, rồi Bạc Liêu, Cà Mau và Vĩnh Long.
Bên cạnh tập trung nâng cấp khu đô thị hiện hữu.
Cần Thơ cũng tập trung nguồn vốn nâng cấp mở rộng các tuyến giao thông đô thị.
như đường giáo giang kiệt cần thơ cũng tập trung nâng cấp mở rộng các tuyến giao thông đô thị
Nâng cấp đại lộ Hòa Bình.
Đồng thời kêu gọi đầu tư các dự án khu đô thị dân cư mới tại khu đô thị Nam Cần Thơ, quận Cái Răng.
Khu đô thị mới này có tổng diện tích hơn 2.000 hecta.
Đến nay đã có nhiều dự án khu đô thị, khu dân cư được đầu tư cơ bản.
Tất cả các dự án này đều mang dáng dốc một đô thị hiện đại.
Như khu dân cư Hương Phú, Nam Long, khu Phú An.
Các khu đô thị này từng bước được hình thành.
Đáp ứng nhu cầu chỗ ở cho cư dân đô thị.
Cơ sở hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội dần được xây dựng.
Nhà ở xã hội đáp ứng nhu cầu cho người thu nhập thấp.
Bước đầu được hình thành.
Để thúc đẩy nhanh quá trình đầu tư và phát triển.
Trước hết, thành phố Cần Thơ đẩy mạnh cải cách hành chính.
Đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Đặc biệt trong giai đoạn hiện nay, nhờ cải thiện mạnh mẽ.
Mà thời điểm này môi trường đầu tư.
Nhất là đầu tư ngoài ngân sách, phát huy tối đa nguồn lực.
Với 8.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Dự án đang triển khai, hoạt động.
Với tổng vốn đăng ký trên 86.000 tỷ đồng.
Sở Kế hoạch là thường trực ban chỉ đạo.
Do đó Sở Kế hoạch là cũng đưa ra cái kế hoạch.
Là thực hiện cái chỉ số năng lực cạnh tranh.
Rồi theo dõi, báo cáo, rồi cũng kiểm tra.
Cùng kiểm tra với các sở ngành để báo cáo cho.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng thời để mà tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp.
Thuận lợi, rút ngắn thời gian, giảm bớt thủ tục.
Không gây phiền.
Để cho các doanh nghiệp thuận lợi đầu tư.
Để mà góp phần phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Thời gian qua, thành phố đã thu hút được.
Các nhà đầu tư lớn đến đầu tư trên địa bàn.
Các dự án đầu tư khách sạn 5 sao, siêu thị, trung tâm thương mại.
Tạo bộ mặt đô thị hiện đại.
Có tầm dốc và sức hút với các nhà đầu tư khác.
Các dự án này khi được đầu tư xây dựng, hoàn thành.
Sẽ góp phần nâng tầm đô thị Cần Thơ.
Trong mục tiêu chung của cả hệ thống chính trị.
Quyết tâm xây dựng thành phố ngày càng văn minh hiện đại.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Trên cái tinh thần đó thì thành phố Cần Thơ.
Trong các năm qua cũng đã có nhiều cái nỗ lực.
Có sự hỗ trợ giúp đỡ của Trung ương.
Cũng như của các địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong thời gian qua.
Để phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và đóng một cái vai trò đầu mối.
Rõ ràng Cần Thơ trước hết.
Phải trở thành một trong những cái trung tâm.
Trước hết là về mặt giao thông.
Thứ hai là về mặt kinh tế.
Thứ ba là trong lĩnh vực thương mại.
Dịch vụ khoa học và công nghệ.
Cho đến hiện nay thì phải nói rằng Cần Thơ.
Đã hình thành khá rõ nét.
Về các cái trung tâm này.
Có thể nói thời gian qua đã có nhiều dự án.
Được đầu tư xây dựng hoàn thành.
Góp phần rất lớn.
Vào việc nâng chất đô thị.
Khu vực trung tâm thành phố.
Ngoài các dự án nâng cấp đô thị.
Thành phố Cần Thơ cũng nỗ lực.
Kêu gọi các dự án đầu tư.
Làm thay đổi bộ mặt đô thị thành phố.
Nhờ vậy các siêu thị.
Và trung tâm thương mại lớn hình thành.
Tạo điểm nhấn cho khu vực trung tâm.
Thành phố Cần Thơ.
Trong các cái định hướng phát triển của thành phố.
Các cái quy hoạch phát triển của thành phố.
Cũng hướng đến cái việc.
Không phải chỉ phục vụ.
Riêng cho Cần Thơ.
Mà cho cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và đồng thời.
Việc xây dựng quy hoạch, kế hoạch.
Và triển khai tổ chức thực hiện.
Thành phố Cần Thơ.
Cũng xem xét.
Đến các cái yếu tố ảnh hưởng.
Từ các cái địa phương.
Trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa quý vị và các bạn.
Kế thừa và phát huy những thành tựu đạt được.
Trong 15 năm qua.
Để xây dựng và phát triển.
Thành phố Cần Thơ văn minh hiện đại.
Xứng tầm với vai trò trung tâm vùng.
Ngoài ra, thành phố Cần Thơ.
Cũng đã kết hợp với các chương trình.
Dự án đang được hỗ trợ.
Từ các tổ chức quốc tế trên địa bàn.
Để phục vụ triển khai xây dựng đô thị thông minh.
Đề án xây dựng phát triển thành đô thị thông minh.
Giai đoạn từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Và tầm nhìn đến năm 2045.
Đến nay, thành phố Cần Thơ.
Đã cơ bản hoàn chỉnh nội dung.
Đề án xây dựng phát triển thành đô thị thông minh.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Trong đó ưu tiên ở 9 lĩnh vực trọng tâm.
Sở Thông tin và Truyền thông.
Tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đánh giá, thẩm định, nghiệm thu đề án.
Ủy ban cũng mới giao cho Sở Thông tin Truyền thông là.
Cuối tháng 3 này phải hoàn chỉnh.
Để trình cho ủy ban.
Và đề xuất về cái một đơn vị.
Nó đủ năng lực để mà thẩm định.
trước khi quỹ ban nhân dân thành phố phê diệt
Phê duyệt.
Thì việc này chúng tôi cũng đang gấp rút.
Để mà hoàn chỉnh.
Chúng tôi sẽ không đề nghị.
Cái doanh nghiệp hay là công ty.
Mà chúng tôi sẽ đề nghị thành lập.
Cái hội đồng tư vấn.
Để mà thẩm định.
Đề án xây dựng thành phố Cần Thơ.
Phát triển thành đô thị thông minh.
Nhằm định hướng tổng quan.
Triển khai xây dựng đô thị thông minh.
tại thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn đến năm 2025.
Về tầm nhìn phát triển thành phố Cần Thơ.
Trên nền tảng.
Người dân làm trung tâm đô thị.
Nâng cao chất lượng cuộc sống.
Quản trị đô thị hiện đại.
Phát triển đô thị thịnh dượng, bền dững.
Mục tiêu tổng quát là nâng cao chất lượng môi trường sống.
Và làm việc.
Tăng cường sự tham gia quản lý của người dân.
Quản trị đô thị hiệu quả.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và hiệu quả phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo tốt an ninh và trật tự an toàn xã hội.
Công nghệ là công cụ hỗ trợ phát triển.
Tận dụng tối đa các cơ hội.
Để phát triển không gian mạng, số hóa.
Kết nối và tích hợp các hệ thống.
Quy trình, dịch vụ phục vụ công tác dự báo.
Và điều hành một cách tổng thể.
Hiện nay thì chúng tôi đang.
Chuẩn bị tập trung mấy cái lĩnh vực.
Một là lĩnh vực giao thông.
Lĩnh vực giao thông thì hiện nay mình sở.
Bên công an thì có xây dựng cái đề án.
Khoảng 250 tỷ để mà.
Lắp đặt các cái camera.
Thì cái này thì hôm rồi có đề nghị.
Qua Sở Thông tin Truyền thông thẩm định.
Sở Thông tin Truyền thông có đề nghị ủy ban.
Kết hợp nghĩa là.
Mình tích hợp cái.
Đề án này vào.
Cái đô thị thông minh có nghĩa là mình sử dụng.
Nhiều cái nữa, ví dụ như lắp một camera đó.
Trên một cái đèn đó thì.
Mình phải sử dụng.
Luôn là sử dụng cái camera đó.
Để nó cảm ứng, nghĩa là.
Đến giờ nào đèn nó cháy luôn.
Cái thứ hai thì đang cháy vậy.
Thì nó quan sát ban đêm.
Về cái giao thông ban ngày ban đêm.
Và cái an ninh trật tự khu vực đó.
Ví dụ như mình sẽ lắp đặt thêm.
Một số cái xăng xoa để mà biết.
Cái nhiệt độ, cái tốc độ gió.
Để nó chung quanh.
Nó sẽ kết hợp với cái dự án.
Là mình coi như ứng phó với cái biến đổi khí hậu.
Khu đô thị thông minh Thành Đô.
Tại thành phố Cần Thơ chính thức công bố dự án.
Được LDG Group đầu tư.
Dự án có tổng cộng 156 căn nhà phố.
Và biệt thự sân vườn.
Với tổng giá trị đầu tư khoảng hơn 350 tỷ đồng.
Đây là khu đô thị biệt lập.
Được quản lý an ninh khép kín.
Theo mô hình khu đô thị thông minh.
Ngoài ra, khu đô thị sẽ sử dụng.
Hệ thống năng lượng sạch, điện năng lượng mặt trời.
Để sử dụng cho các hạng mục chung.
Nhằm bảo vệ môi trường.
Thành Đô là khu đô thị thông minh đầu tiên.
Tại Cần Thơ và của khu vực Tây Nam Bộ.
Đây cũng là dự án đầu tiên.
Và mở đầu cho chuỗi đô thị thông minh.
Sẽ được LDG Group đầu tư.
Tại khu vực Tây Nam Bộ.
Với việc phát triển khu đô thị thông minh Thành Đô.
LDG sẽ đặt nền móng.
Cho việc mở rộng thị phần đầu tư phát triển dự án.
Tại khu vực Tây Nam Bộ.
Và các dùng phát triển trong thời gian tới.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Triển khai đồng bộ các giải pháp.
Trên khung nền tảng dùng chung, mở rộng.
Cải tiến theo hướng ngày càng thông minh hơn.
Tăng cường đảm bảo an ninh, an toàn thông tin.
Theo đó, triển khai các dự án.
Theo lộ trình ưu tiên.
Chia sẻ dữ liệu cho người dân, doanh nghiệp.
Đẩy mạnh triển khai dữ liệu mở trên các lĩnh vực.
Để thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Trong cung cấp các dịch vụ thông minh cho thành phố.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đổi mới sáng tạo.
Trong cung cấp các dịch vụ cho đô thị.
Sẽ xuất hiện chủ yếu từ khối tư nhân.
Thành phố đóng vai trò.
Thu thập, cập nhật và chia sẻ dữ liệu mở.
Phân tích dự báo.
Để ban hành chính sách và đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Đồng thời tiếp tục cải tiến.
Cập nhật công nghệ định hướng.
Và xây dựng kế hoạch cho giai đoạn kế tiếp.
Ngoài ra chúng tôi sẽ sử dụng.
Những cái hệ thống là.
Tích hợp Zalo.
Vào cái cổng dịch vụ công trực tuyến đó.
Để khi mà người dân người ta.
Chỗ này nó có ổ gà, nó thường gây tai nạn gì đó.
Hay là nó đang đây.
Có một vụ đánh.
Đánh nhau, cãi nhau gì.
Thì nó nhắn tin vào.
Cái trung tâm điều hành đó.
Thì ở đó nó sẽ chỉ đạo xuống cái đơn vị.
Gần nhất để mà.
Đến để mà xử lý.
Hiện nay Cần Thơ cũng xác định.
Hợp tác phát triển kinh tế xã hội.
Với các tỉnh trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và các tỉnh thành trong cả nước.
Là động lực trong phát triển.
Tạo điều kiện phát huy hiệu quả.
Các tiềm năng thế mạnh của từng địa phương.
Đồng thời tập trung huy động các nguồn lực.
Đầu tư phát triển đô thị thông minh.
Để xứng tầm là vai trò trung tâm.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa quý vị và các bạn.
Thành phố Cần Thơ với vai trò là thành phố động lực.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vì vậy, Cần Thơ với định hướng cụ thể.
Là gắn kết đồng bộ và tương hỗ.
Giữa các tỉnh trong nội vùng.
Từng bước nâng cấp xây dựng kết cấu hạ tầng.
Đô thị đồng bộ, hiện đại và thông minh.
Đây còn là một hướng đi mới.
Và quyết liệt của thành phố Cần Thơ.
Trong những năm tiếp theo.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình quy hoạch và xây dựng ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.